Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Hội đồng Quốc gia về phát triển bền vững và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cũng đã có cuộc gặp gỡ với ban thường trực và đại diện các hội viên của Hội đồng Doanh nghiệp.
Vì sự phát triển bền vững Việt Nam để lắng nghe các ý kiến của hội đồng.
Đặc biệt về hướng đi và xây dựng doanh nghiệp phát triển bền vững trong bối cảnh hậu đại dịch.
Phó Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực bền bỉ, tư duy sáng tạo, tinh thần chủ động của Hội đồng Doanh nghiệp.
Vì sự phát triển bền vững trong nhiều năm qua, đồng thời đề nghị hội đồng cần phát triển.
Phát huy mạnh mẽ hơn nữa những lợi thế đang có, tiếp tục đồng hành cùng chính phủ xây dựng một cộng đồng doanh nghiệp bền vững.
Những trụ cột mà hội đồng sẽ triển khai sắp tới bao gồm hỗ trợ doanh nghiệp triển khai mô hình kinh tế tuần hoàn.
Hỗ trợ các mô hình hợp tác công tư trong phát triển bền vững, kiến nghị chính sách giúp xây dựng môi trường kinh doanh.
Tạo thuận lợi cho kinh doanh bền vững.